Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.776 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên thành 910.276 ca.
Về tình hình tiêm chủng trong ngày 21 tháng 11, có 1,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 109 triệu liều.
và ngày hôm nay nước ta ghi nhận mười ba trăm hai mươi một ca nhiễm mới
Ca nhiễm mới, trong đó thì 22 ca nhập cảnh và 10.299 ca ghi nhận ở trong nước.
Tăng 417 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh thành phố, có 5.647 ca trong cộng đồng. Thưa quý vị.
Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Vào ngày 22 tháng 11, hiện tp hcm có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới.
Số địa bàn còn lại ở cấp 2 và không có địa phương nào ở cấp 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2.
Tại 22 địa phương cấp quận huyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1, 11 địa phương đạt cấp độ 2.
Và không có địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Tính đến hết ngày 18 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi vaccine là 99,92%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều là.
97,23%. Hiện thành phố chuẩn bị kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và bảo đảm số giường hồi sức cấp cứu.

Tại các cơ sở khám chữa bệnh trong tình hình dịch ở cấp độ 4.
Sáng nay, học sinh lớp 9 ở 17 huyện của Hà Nội và nhiều địa phương đã cho học sinh đi học trở lại.
Tại Hà Nội, học sinh khối lớp 9 đi học từ sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 11.
Việc cho học sinh trở lại trường cũng được thành phố Hà Nội quy định chỉ áp dụng với 17 huyện thị xã khu vực dịch.
Ở cấp độ 1, 2 trong mười 4 ngày không ghi nhận ca mắc mới covid.

Tại Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày hôm nay, học sinh khối 12 toàn thành phố được đến trường sau một thời gian học online.
Đến thời điểm hiện tại, gần như toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã được tiêm mũi một vaccine phòng covid mười chín.
Cũng trong ngày hôm nay, nhiều trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn Đồng Nai.
Bắt đầu đón học sinh quay lại trường học trực tiếp.
Tại các trường này có gần 600 trên tổng số gần 1.150 học sinh đi học lại.
Những học sinh chưa đi học lại là do mắc covid mười chín.
Hoặc tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay tại bản Mâm, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một học sinh tử vong ngay tại chỗ.
Theo đó, vào thời điểm trên, chiếc xe đưa đón học sinh 16 chỗ mang bị kiểm soát 26B.
Đang chở các học sinh sau giờ tan học về thì bất ngờ rơi cánh cửa khiến cho bốn học sinh bị văng ra ngoài.
Em học sinh trường trung học cơ sở Triềng Sơ, xã Trường Sơ, huyện Sông Mã, tử vong tại chỗ.
Ba học sinh khác bị thương, nguyên nhân vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiến hành truy bắt đối tượng và điều tra làm rõ vụ dùng dao đâm chết người xảy ra tại ấp 2.
Xã Lộc Hưng vào chiều qua ngày 21 tháng mười một.
vào chiều ngày hai mươi một tháng mười một nguyễn văn thịnh
Tuổi, trú tại xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, đến nhà vợ cũ là chị Nguyễn Thị Mỹ Nương.
Để tìm anh Trương Thanh Phúc là người sống chung như vợ chồng với chị Nương.
Ngay khi đến nhà, Thịnh đã dùng con dao nhọn mang theo đâm vào ngực anh Phúc.
Làm anh gục tại chỗ rồi bỏ trốn. Anh Phúc được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt Nguyễn Văn Thịnh.
Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch covid 19 trên địa bàn của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Vào ngày 22 tháng 11, hiện nay thì thành phố Hồ Chí Minh có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới.
Số địa bàn còn lại ở cấp độ 2 và không có địa phương nào ở cấp độ 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1.
Một địa phương đạt cấp độ 2 và không có địa phương ở cấp độ ba.
Theo thống kê, có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và Phú Nhuận.
Cấp 1 lên cấp 2, 4 địa bàn giảm cấp độ dịch là quận 11, Bình Thạnh.
Củ Chi từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và huyện Cần Giờ từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn, có 150 đơn vị đạt cấp 1, 157 nơi đạt cấp 2.
Và chỉ có 5 đơn vị cấp 3, không có địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tính đến hết ngày 18 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Là 99,92%, đạt 70%. Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều là.

Bị kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị và đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu ICU.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trong tình hình dịch ở cấp độ bốn.
Ngoài ra, toàn địa bàn cũng xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm trong cộng đồng.
Trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư đến nay, tp hcm ghi nhận hơn 456.000 ca nhiễm.
Trong khi đó thì 17 huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Trong 14 ngày không.
Các ca F0 trong cộng đồng được cho học sinh khối lớp 9 đến học trực tiếp.
Sau thời gian ở nhà học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Các trường đưa học sinh quay trở lại trường đều tuân thủ các điều kiện phòng dịch.
Như giáo viên tiêm đủ hai mũi, đảm bảo học sinh ngồi giãn cách.
Cũng trong sáng nay 22 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến cho biết.
Dự kiến đầu tháng 12, Hà Nội sẽ cho học sinh trung học phổ thông trở lại trường học.
Tiếp theo sẽ là các khối lớp khác của các bậc trung học cơ sở.
Trong tuần này, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 11, toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Sẽ tiêm phòng vaccine, sau đó sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh khối trung học cơ sở.
Kế hoạch tiêm chủng đảm bảo học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm nhanh nhất.
Để có thể tới trường học trực tiếp.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học trực tiếp, nếu có vấn đề xảy ra.
Trường học sẽ lập tức khoanh vùng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng bắt đầu từ ngày hôm nay.
học sinh khối mười hai toàn thành phố
12 toàn thành phố được đến trường sau một thời gian dài học online.
Công tác đảm bảo an toàn cho các em học sinh được triển khai như thế nào?
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang diễn ra với những ca nhiễm trong cộng đồng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trường Trung học phổ thông Thái Phiên, quận Liên Chiểu có hơn 700 học sinh lớp 12.
Buổi sáng đầu tiên quay trở lại trường, tất cả các em đảm bảo tuân thủ những quy định.
Đeo khẩu trang, kiểm tra thân nhiệt và sát khuẩn tay trước khi lên các lớp học.
Nhà trường đã dành tiết học đầu tiên để hướng dẫn cụ thể.
Việc thực hiện những biện pháp phòng chống dịch cho học sinh. Trước khi mà đi học một tuần luôn ạ, thì nhà trường đã gửi rất nhiều tấm áp phích rất là đẹp để có thể là một cách có nhiều hình ảnh để cho học sinh có thể noi theo. Trong đó thì là lặp lại những cái quy định, những cái hướng dẫn về.
Trang hoặc là kiểm tra nhiệt độ trước khi tới trường, hoặc là mình ví dụ như có những cái hiện tượng như là cúm cảm thì mình còn phải ở nhà và báo ngay cho cơ quan hoặc là báo ngay cho nhà trường ạ. Thì thật là rất là nhiều và thầy cô cũng rất là lo lắng. Với cái sự sắp xếp rất là nghiêm ngặt này thì các bạn sẽ rất là thoải mái, phụ huynh cũng rất là yên tâm khi mà để con mình tới trường. Trước đó, để chuẩn bị cho việc dạy học trực tiếp cũng như tất cả các trường trên địa bàn thành phố.
Nhà trường đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid và tổ an toàn Covid.
Xây dựng các phương án và kế hoạch phòng chống dịch, chuẩn bị đầy đủ thiết bị vật tư y tế.
Đặc biệt bố trí phòng cách ly biệt.
Lập với khu vực hành chính và dạy học, sẵn sàng xử lý trong tình huống.
Có trường hợp nghi nhiễm Covid-19 hoặc các F liên quan.
Trước khi học sinh học thì nhà trường có một cái thông báo gửi cho giáo viên chủ nhiệm.
Giáo viên chủ nhiệm sẽ thông báo thông tin cụ thể cho cha mẹ học sinh được biết.
Thì theo cái thông báo đó, trước khi đến trường làm gì là ăn sáng rồi đem chai nước ấm.
Đến trường làm gì và lớp học làm gì thì trong đó là nhà trường có xây dựng là kịch bản hết.
Trong cái trực tuyến và giáo viên chủ nhiệm bám vào đó để thông báo cho cha mẹ học sinh.
Và học sinh biết yên tâm đến trường.
Cùng với những biện pháp phòng dịch được triển khai, đến thời điểm hiện tại.
Gần như toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã được tiêm mũi một vaccine phòng Covid 19, góp phần đảm bảo an toàn cho các em.
Khi quay trở lại trường.
Ngày 29 tháng 11 thì hai khối tiếp theo là khối 10 và khối 11 để đi học.
Hiện nay trên các địa bàn quận huyện đã tiếp tục thực hiện công tác tiêm.
Vaccine cho học sinh các lớp từ lớp 6 đến lớp 9.
Thì theo như tiêu chí thì khi chúng ta tiêm vaccine cho học sinh bậc trung.
Cơ sở trung học phổ thông nó quá đủ 14 ngày ở quý 1.
Thì có thể tham vấn cùng với Sở Y tế để báo cáo ủy ban với thời điểm thích hợp.
Để cho đi học lại đối với bậc trung học cơ sở.
Bên cạnh việc xây dựng các phương án đảm bảo an toàn phòng dịch cho học sinh.
khi trở lại trường sở giáo dục đào tạo cũng đã chỉ đạo

Các trường xây dựng thời khóa biểu, thời lượng, chương trình dạy học phù hợp.
Đảm bảo cho giáo viên đáp ứng được việc vừa dạy trực tiếp vừa dạy online.
Cho các khối lớp còn lại.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại bản Mâm, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La đã xảy ra vụ tai nạn.
Giao thông nghiêm trọng khiến một học sinh tử vong tại chỗ.
Theo đó, vào thời điểm trên, chiếc xe đưa đón học sinh 16 chỗ biển kiểm soát 26B.
Đang chở các học sinh sau giờ tan học về nhà thì bất ngờ rơi cánh cửa.
Khiến bốn học sinh bị văng ra ngoài. Hậu quả, một em học sinh trường trung học.
Cơ sở Triềng Sơ, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã tử vong tại chỗ.
Ba học sinh khác bị thương. Nguyên nhân vụ việc đang được các lực lượng.
Chức năng điều tra làm rõ.
Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực cửa khẩu quốc tế.
Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Thuộc lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình và đội kiểm soát.
Hải quan Quảng Bình bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon.
Vinh Kham Pasat, 50 tuổi và tích sĩ Hạp Panya, 25 tuổi.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới theo hướng.
Từ Lào về Việt Nam tại khu vực suối Cạn, cách cột mốc biên giới.
Về phía Việt Nam khoảng 300 mét. Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường.
Hơn 304.000 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong các túi bóng.
Và một số tăng vật khác.